Từ năm 2010 tới nay, dưới sự tác động của biến đổi khí hậu, tình hình lũ lụt, xâm nhập mặn, đặc biệt là sạt lở sụt lún tại đồng bằng sông Cửu Long.
Vẫn diễn biến ngày càng phức tạp, uy hiếp trực tiếp đến tính mạng và tài sản của người dân.
Đây là thông tin được nêu ra trong diễn đàn Đồng bằng sông Cửu Long năm 2019 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Theo thống kê trung bình hàng năm, sói lở đã làm mất khoảng 300 hectare đất rừng ngập mặn ven biển.
Các nguyên nhân sạt lở được xác định gồm suy giảm bùn cát do tác động của hồ chứa ở thượng nguồn, khai thác cát quá mức, tác động của biến đổi khí hậu, nước biển dâng.
Suy giảm diện tích rừng phòng hộ đầu nguồn và ngập mặn ven biển, gia tăng hoạt động của tàu thuyền, gây tác động lên bờ sông và nền địa chất yếu của đồng bằng sông Cửu Long.
các nguyên nhân sạt lở được xác định gồm suy giảm bùn cát do tác động của hồ chứa ở thượng nguồn và ngập mặn ven biển gia tăng hoạt động của tàu thuyền gây tác động lên bờ sông cửu long

Đất mất rừng hàng ngày, một số địa phương như Cà Mau đã nghiên cứu nhiều mô hình bảo vệ đê biển bằng cả giải pháp công trình và phi công trình một cách hợp lý.
Tuy nhiên, vẫn còn rất nhiều thách thức đặt ra, nhất là vấn đề kinh phí.
trước mất rừng hàng ngày một số địa phương như cà mau đã nghiên cứu nhiều mô hình bảo vệ đê biển bằng cả giải pháp công trình và phi công trình một cách hợp lý